Những tuần gần đây, dịch tay chân miệng tại Hà Nội đang có dấu hiệu ngày càng gia tăng.
Cộng dồn từ đầu năm đến nay, Hà Nội đã có gần 800 trường hợp mắc tay chân miệng.
Tăng gấp 1,8 lần so với cùng kỳ năm ngoái. Tổng số đã có 18 ổ dịch tay chân miệng.
Theo Sở Y tế Hà Nội, trong tuần từ 12 đến 19 tháng 4, toàn thành phố ghi nhận 186 ca mắc tay chân miệng.
Tăng 25 ca mắc so với tuần trước đó. Bệnh nhân phân bố tại 26 quận, huyện, thị xã.
Một số đơn vị có nhiều ca mắc tay chân miệng ghi nhận trong tuần như Ba Vì 20 ca.
Sóc Sơn Thanh Oai 17 ca, Hà Đông 15 ca, Mê Linh Hoàng Mai 14 ca, Chương Mỹ Thanh Trì 12 ca.
Theo nhận định, tháng 4 và tháng 5 là cao điểm bệnh tay chân miệng.
Nên trong thời gian tới sẽ tiếp tục ghi nhận số ca mắc và ổ dịch.
Trước diễn biến phức tạp của dịch tay chân miệng, Sở Y tế Hà Nội đề nghị các địa phương tăng cường phòng chống dịch.
Kịp thời phát hiện, điều trị ca mắc và xử lý ổ dịch nhanh chóng, hiệu quả.
Trong đó, CDC Hà Nội khuyến cáo các quận, huyện, thị xã cần tiếp tục tổ chức tổng vệ sinh môi trường.
Khử khuẩn phòng chống bệnh tay chân miệng tại các trường mầm non, mẫu giáo có ca bệnh ổ dịch.
Bệnh tay chân miệng là bệnh truyền nhiễm được lây từ người sang người, dẫn đến dịch tay chân miệng do virus đường ruột gây ra.
Biểu hiện đặc trưng của bệnh đó là khiến vùng da bị tổn thương, vùng niêm mạc tồn tại dưới dạng phỏng nước.
Tập trung chủ yếu tại miệng, lòng bàn tay, bàn chân.
Đường lây nhiễm chính của tay chân miệng qua hệ tiêu hóa, từ tuyến nước bọt qua phân của trẻ nhiễm bệnh.
Vì vậy, những nơi có nguy cơ cao lây nhiễm và phát triển thành ổ dịch như là trường mẫu giáo, nhà trẻ.
Nguyên nhân chính gây ra bệnh tay chân miệng là do virus thuộc họ virus đường ruột.
Điển hình là hai nhóm tác nhân Coxsackie A16 và Enterovirus 71 hay còn gọi là EV71.
Đây được coi là virus có sức sống mãnh liệt và dai dẳng, sống được trong khoảng nhiệt rất rộng, từ rất lạnh đến rất nóng.
Biểu hiện của tay chân miệng ở trẻ em có các giai đoạn.
Giai đoạn ủ bệnh khoảng 3 đến 7 ngày.
Giai đoạn khởi phát từ 1 đến 2 ngày với các triệu chứng như sốt nhẹ, mệt mỏi, đau họng, biếng ăn, tiêu chảy vài lần trong ngày.
Giai đoạn toàn phát có thể kéo dài 3 đến 10 ngày với các triệu chứng điển hình của bệnh.
Loét miệng, vết loét đỏ hay phỏng nước đường kính 2 đến 3 mm ở niêm mạc miệng, lưỡi, lợi, gây đau miệng, bỏ ăn, bỏ bú, tăng tiết nước bọt.
Phát ban dạng phỏng nước.
Ở lòng bàn tay, lòng bàn chân, gối, mông.
Thường tồn tại trong thời gian ngắn, dưới 7 ngày, sau đó có thể để lại vết thâm, rất hiếm khi loét hay bội nhiễm.
Sốt nhẹ, nôn. Nếu trẻ sốt cao và nôn nhiều sẽ có nguy cơ biến chứng.
Biến chứng thần kinh, tim mạch, hô hấp thường xuất hiện sớm từ ngày 2 đến ngày 5 của bệnh.
Cách phòng chống bệnh tay chân miệng.
Bệnh tay chân miệng hiện chưa có vaccine phòng bệnh.
Để chủ động phòng chống, Sở Y tế khuyến cáo người dân và cộng đồng cần chủ động thực hiện các hướng dẫn của Bộ Y tế về phòng chống dịch bệnh.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng dưới vòi nước chảy nhiều lần trong ngày, cả người lớn và trẻ em.
Đặc biệt trước khi chế biến thức ăn, trước khi ăn hoặc cho trẻ ăn, trước khi bế ẵm trẻ, sau khi đi vệ sinh, sau khi thay tã và làm vệ sinh cho trẻ.
Thực hiện tốt vệ sinh ăn uống, ăn chín uống chín.
Vật dụng ăn uống phải đảm bảo được rửa sạch sẽ trước khi sử dụng.
Tốt nhất là ngâm trắng nước sôi, đảm bảo sử dụng nước sạch trong sinh hoạt hàng ngày, không mớm thức ăn cho trẻ, không cho trẻ ăn bốc, mút tay, ngậm đồ chơi, không cho trẻ dùng chung khăn ăn, khăn tay, vật dụng ăn uống như cốc, bát, đĩa, thìa, đồ chơi chưa được khử trùng.
Thường xuyên lau sạch các bề mặt, dụng cụ tiếp xúc hàng ngày như đồ chơi, dụng cụ học tập, tay nắm cửa, tay vịn cầu thang, mặt bàn, mặt ghế, sàn nhà bằng xà phòng hoặc các chất tẩy rửa thông thường.
Không cho trẻ tiếp xúc với người bệnh hoặc nghi ngờ mắc bệnh. Sử dụng nhà tiêu hợp vệ sinh. Phân và các chất thải của bệnh nhân phải được thu gom và đổ vào nhà tiêu hợp vệ sinh.
Khi phát hiện trẻ có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh, cần đưa trẻ đi khám hoặc thông báo ngay cho cơ quan y tế gần nhất.